Nhằm hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số đón Tết Nguyên đán Canh Tý.
Tỉnh Quảng Ngãi quyết định hỗ trợ gần 10 tỷ đồng để cấp các mặt hàng thiết yếu cho bà con miền núi.
Gần 10 tỷ đồng cấp cho 7 huyện xã miền núi để cấp hàng hóa các mặt hàng thiết yếu cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo đó, hơn 52.000 hộ với 197.000 nhân khẩu là người dân tộc thiểu số được thụ hưởng chính sách.
Bình quân 180.000 đồng một hộ.
Bên cạnh các khoản hỗ trợ theo quy định, việc trích ngân sách hỗ trợ thêm.
Sẽ giúp bà con các xã vùng cao có thêm điều kiện để đón Tết.